Tại Đà Nẵng, nhà máy nước Hải Vân có công suất 5.000 m khối một ngày đêm.
Cung cấp nước cho 15.000 người dân tại khu vực Bắc quận Liên Chiểu và khu công nghiệp.
Tuy nhiên, những năm gần đây, do một số hộ kinh doanh dịch vụ đã có hành vi câu đường ống tích nước.
Phục vụ hoạt động tắm suối ngay trước cửa thô của nhà máy, dẫn đến việc nguồn nước thô chính.
Để nhà máy nước vận hành có nguy cơ bị thiếu hụt nghiêm trọng.
Mới đầu mùa khô, nhà máy nước Hải Vân đã phải khóa van ngừng cấp nước 6 tiếng mỗi ngày.
Tình trạng này càng trở nên trầm trọng hơn khi hoạt động du lịch quay trở lại sau dịch bệnh COVID-19.
Năm ngoái, nhà máy nước Hải Vân đã phải ngừng hoạt động 4 tháng do nguồn nước thô bị hụt.
Đại diện nhà máy nước Hải Vân cho biết tình trạng trên có thể sẽ quay trở lại.
Trọng nhất là các hộ dân ở đây là không có giấy phép khai thác nguồn nước.
Dịch vụ này còn diễn ra thường xuyên thì việc thiếu nước trong mùa khô sắp tới là xảy ra.
Trước thực trạng trên.
Lực lượng liên quan của quận, phường đã nhiều lần kiểm tra, nhắc nhở, xử lý những hộ vi phạm luật về tài nguyên nước.
Thế nhưng những hộ kinh doanh dịch vụ tại đây vẫn cố tình vi phạm. Trường hợp này xảy ra rất là nhiều năm, thì thực ra là dân người ta vẫn biết, nhưng là người ta vẫn cố ý làm, người ta cố ý làm chứ phải không biết. Nhưng mà quận này hàng năm cứ phải làm, nhưng năm nay thì quận.
Cao điểm mùa nắng nóng đang đến gần.
Trong khi chờ những giải pháp hữu hiệu để bảo vệ nguồn nước.
Thì hàng nghìn hộ dân ở khu vực phía bắc quận Liên Chiểu đang đứng trước nguy cơ.
Đối diện với tình trạng thiếu nước sinh hoạt kéo dài.